Lãnh đạo Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương cho biết đã yêu cầu Tổng công ty Điện lực Việt Nam EVN phúc tra những hóa đơn có chỉ số tiền điện tăng từ 30% trở lên so với tháng trước.
Sau khi phúc tra, kiểm tra, nếu phát hiện có sai sót thì phải hiệu chỉnh hóa đơn trước khi phát hành hoặc truy thu, thoái hoàn hóa đơn tiền điện cho khách hàng.
Theo số liệu thống kê mới nhất của tập đoàn EVN, tính đến ngày 20 tháng 6, có hơn 7,22 triệu khách hàng sinh hoạt, tương đương gần 28%, có mức tiêu thụ điện cao hơn 30% so với tháng 5.
Số khách hàng có mức tiêu thụ điện tăng trên 50% là hơn 4,4 triệu khách hàng, gấp hơn 4 lần so với tháng 5. Đồng thời có hơn 326.000 khách hàng có mức tiêu thụ điện tăng trên 300%.
EVN cũng đã có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các tổng công ty điện lực kiểm điểm và xử lý kỷ luật nghiêm giám đốc đơn vị và cá nhân.
Liên quan đến việc ghi sai chỉ số công tơ mà không phát hiện được khi thực hiện công tác ghi, kiểm tra, phúc tra chỉ số.